Kỹ thuật viên khoa vi sinh Bệnh viện Sanh Pôn đã cắt đôi mẫu thử để một bộ test sử dụng cho hai mẫu bệnh phẩm.
Kỹ thuật viên của khoa thừa nhận việc cắt mẫu vẫn làm hàng ngày.
Các mẫu thừa do kỹ thuật viên trưởng quản lý nên không biết đi đâu về đâu.
Tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phước đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với hai đối tượng là Trần Thị Phương Mai và Nguyễn Lương Trinh.
Cùng chú tại xã Phước Hưng, huyện Tuy Phước để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Một đường dây đưa ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó thì công an huyện Tuy Phước đã đột kích vào nhà nghỉ Gia Khánh trên địa bàn xã Phước Hòa.
Phát hiện một nhóm thanh niên đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Mở rộng điều tra, các trinh sát đã nhanh chóng xác định được đối tượng cung cấp số ma túy.
Trong nhóm thanh niên trên là Trần Thị Phương Mai.
Tiến hành kiểm tra nơi ở của Mai, lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ hai gói ma túy đá.
Với tổng khối lượng gần 60 gram cùng với nhiều tăng vật khác có liên quan.
Để tránh sự phát hiện của các cơ quan công an, Mai đã thuê một căn nhà riêng có bố trí hệ thống camera giám sát.
Đồng thời thuê Nguyễn Lương Trinh làm cảnh giới và chỉ bán ma túy cho các đối tượng quen biết.
Tiếp tục các hoạt động trong khuôn khổ chuyến thăm Mozambique theo lời mời của các cơ quan thực thi pháp luật Mozambique.
Tại trụ sở Bộ Tư pháp Hiến pháp.
Và Tôn giáo Mozambique, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao Bộ Tư pháp Hiến pháp.
Và Tôn giáo Mozambique do ngài Joaquim Verissimo, Bộ trưởng Bộ Tư pháp, Hiến pháp và Tôn giáo Mozambique làm trưởng đoàn.
Bộ trưởng Joaquim Virisimu chào mừng, hoan nghênh và đánh giá cao chuyến thăm của Bộ trưởng Tô Lâm.
Và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam, bày tỏ vui mừng vì sự phát triển tốt đẹp của quan hệ giữa hai đảng.
Hai nhà nước thời gian qua trên nhiều lĩnh vực như viễn thông, an ninh quốc phòng, nông nghiệp, dầu khí, trao đổi chuyên gia.
Giáo dục đào tạo và mong muốn thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa quan hệ tốt đẹp song phương trong thời gian tới.
Đặc biệt là nhân dịp hai nước kỷ niệm 45 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao 25 tháng 6 năm 1975, 25 tháng 6 năm 2020.
Bộ trưởng Tô Lâm cảm ơn ngài Joaquin Verissimo đã dành thời gian đón tiếp.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Việt Nam đánh giá cao những thành quả to lớn mà Mozambique đã giành được trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Đưa Mozambique ngày một phát triển đi lên trong cộng đồng các nước châu Phi.
Chính phủ và nhân dân Việt Nam chân thành cảm ơn sự giúp đỡ chân thành có hiệu quả mà chính phủ và nhân dân Mozambique đã dành cho Việt Nam.
Trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước hiện nay.
Đồng thời, Việt Nam coi phát triển quan hệ hợp tác với Mozambique như là một đối tác trọng tâm tại khu vực châu Phi.
Bộ Công an Việt Nam hết sức coi trọng chuyến thăm và làm việc tại Mozambique lần này và tin tưởng rằng chuyến thăm sẽ là dấu mốc quan trọng.
Mang tính đột phá cho quan hệ hợp tác giữa hai bộ nói riêng và giữa hai nước nói chung trên lĩnh vực bảo vệ an ninh trật tự.
Góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Mozambique tiếp tục được củng cố và phát triển.
Đóng góp vào hòa bình an ninh của khu vực và thế giới.
Tại buổi hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và ngài Joaquin Verissimo đánh giá cao hiệu quả hợp tác giữa các cơ quan tư pháp hai nước thời gian qua.
Thông qua các hoạt động trao đổi đoàn, chia sẻ kinh nghiệm trong công tác chuyên môn, hợp tác đào tạo cán bộ, tăng cường hợp tác trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia, tội phạm liên quan đến buôn bán động vật hoang dã trái phép.
Hai nước đã ký kết nhiều văn bản hợp tác quan trọng, đặc biệt là Hiệp định Hợp tác phòng chống tội phạm giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Mozambique năm 2000.
Biên bản ghi nhớ về hợp tác bảo vệ, bảo tồn các loài động vật, thực vật hoang dã giữa hai chính phủ năm 2017 và Hiệp định tương trợ tư pháp về hình sự năm 2018.
Tình hình thế giới và khu vực đang có nhiều diễn biến mau lẹ và phức tạp.
Bên cạnh đó, sự phát triển của các mối quan hệ giữa hai nước trong thời gian qua, nhất là du lịch, giao lưu nhân sự, trao đổi thương mại, đầu tư đang gia tăng.
Đặt ra yêu cầu phối hợp giữa hai bên nhằm phòng ngừa đấu tranh với các loại tội phạm, bảo vệ an ninh trật tự của mỗi nước.
Về hợp tác trong thời gian tới, hai bên cam kết không cho phép bất cứ tổ chức hoặc cá nhân nào lợi dụng địa bàn của nước này để hoạt động chống lại nước kia.
Phối hợp tạo điều kiện cho các hoạt động đầu tư thương mại, lao động, sinh sống, học tập và du lịch giữa hai nước.
Và lợi ích hợp pháp của công dân và doanh nghiệp nước này trên lãnh thổ nước kia. Hai bên tăng cường tham vấn, trao đổi thông tin, phối hợp ủng hộ, giúp đỡ lẫn nhau tại các diễn đàn đa phương.
Hợp tác hỗ trợ lẫn nhau trong quá trình ký kết, gia nhập và thực hiện các điều ước quốc tế mà hai bên là thành viên.
Thừa ủy quyền của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Tổng thống Cộng hòa Mozambique.
Dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Joaquim Verissimo đã ký hiệp định dẫn độ và hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù. Đây sẽ là cơ sở pháp lý để hai bên tăng cường về tư pháp hình sự.
Hai bộ trưởng cam kết sẽ hoàn thiện các thủ tục trình cấp có thẩm quyền phê chuẩn hai hiệp định nêu trên.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Mozambique theo lời mời của các cơ quan thực thi pháp luật Mozambique.
Ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Đã có cuộc hội đàm với ngài Rosku Siva Samuel, Ủy viên Bộ Chính trị, Tổng thư ký Đảng Frelimo.
Tại cuộc hội đàm.
Song phương, đồng chí Roku Silva Samuel, Ủy viên Bộ Chính trị, Tổng thư ký Đảng Mặt trận Giải phóng Mozambique.
Frelimo đánh giá cao chuyến thăm Mozambique của đồng chí Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn.
Cũng như kết quả hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật Mozambique với Bộ Công an Việt Nam thời gian qua.
Bộ trưởng Tô Lâm chân thành cảm ơn ngài Roku Silvan Samuel đã dành thời gian tiếp đoàn.
Trân trọng chuyển tới lãnh đạo đảng Frelimo và nhà nước Mozambique thông điệp chúc mừng.
Của đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nhân dịp Đảng Frelimo giành thắng lợi to lớn sau cuộc tổng tuyển cử ngày 15 tháng 10 năm 2019.
Và việc ký hiệp định hòa bình và hòa giải dân tộc ngày 6 tháng 8 năm 2019 vừa qua.
Tạo nền tảng vững chắc cho đất nước và nhân dân Mozambique xây dựng nền hòa bình lâu dài và phát triển kinh tế bền vững trong thời gian tới.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Bộ Công an Việt Nam rất coi trọng và mong muốn thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt.
Với Bộ Nội vụ và các cơ quan hữu quan Mozambique trên các lĩnh vực an ninh, cảnh sát, công nghiệp an ninh, tư pháp hình sự.
Và thực thi pháp luật phòng chống các loại tội phạm nhằm đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội và bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp của công dân hai nước.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị ngài Roku Silvan Samuel tiếp tục quan tâm chỉ đạo, tạo điều kiện để Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Mozambique.
Cũng như các cơ quan hữu quan Mozambique được tăng cường quan hệ hợp tác hơn nữa, góp phần đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Vì hòa bình, ổn định và lợi ích của nhân dân hai nước.
Chiều nay tại Công an tỉnh Gia Lai, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác phòng chống tội phạm hình sự.
Tại địa bàn 5 tỉnh Tây Nguyên với sự tham gia của lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo tỉnh Gia Lai, các cục nghiệp vụ, giám đốc Công an tỉnh Tây Nguyên.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo.
Báo cáo tại hội nghị cho thấy, sau khi Bộ Công an triển khai kế hoạch tăng cường công tác phòng chống tội phạm hình sự tại năm tỉnh Tây Nguyên.
Các đơn vị nghiệp vụ của bộ và công an các địa phương đã tham mưu cấp ủy chính quyền địa phương và nhân dân.
Tham gia cùng lực lượng công an thực hiện các kế hoạch, phương án phòng chống tội phạm.
Đồng thời triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ, nỗ lực kéo giảm tội phạm hình sự.
Điều tra làm rõ hầu hết các vụ án hình sự rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.
Nâng tỷ lệ điều tra án hình sự, không để xảy ra oan sai, bỏ lọt tội phạm.
Tội phạm hình sự ở địa bàn Tây Nguyên giảm 4,2%, tính chất nghiêm trọng của tội phạm có xu hướng giảm.
Tội phạm có tổ chức, tội phạm liên quan đến tín dụng đen không còn hoạt động manh động.
Không để tồn tại những điểm nóng về tội phạm hình sự và tệ nạn xã hội gây bức xúc dư luận.
Công an các tỉnh Tây Nguyên đã điều tra khám phá 1.665 vụ phạm pháp hình sự.
Tỷ lệ điều tra cao hơn so với tỷ lệ chung của công an cả nước 5%.
Bên cạnh đó, Công an năm tỉnh đã phá giã 50 nhóm tội phạm với 452 đối tượng.
Hội nghị đã dành nhiều thời gian để thảo luận, trao đổi kinh nghiệm.
Đưa ra các giải pháp nhằm nâng cao hiệu quả công tác này trong thời gian tới.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thượng tướng Lê Quý Vương yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Cần coi trọng thực hiện tốt công tác nghiệp vụ của lực lượng công an.
Làm tốt khâu tiếp nhận, giải quyết tin báo liên quan đến an ninh trật tự.
Đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm hình sự, kinh tế, ma túy.
Tội phạm công nghệ cao, tội phạm có tổ chức, bảo kê, v v.
Tăng cường tốt công tác tuyên truyền, vận động nhân dân phòng chống tội phạm.
Đẩy nhanh tiến độ đưa công an chính quy về xã.
Trước mắt cần tập trung làm tốt công tác công an để bảo vệ tốt đại hội đảng các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu lần thứ 13 của Đảng.
Ghi nhận thành tích của các đơn vị địa phương, Bộ trưởng Bộ Công an tặng bằng khen cho 21 tập thể.
Cá nhân trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm hình sự tại địa bàn năm tỉnh Tây Nguyên.
Còn trong chiều qua, đoàn kiểm tra số 2 của Bộ Công an do Thượng tướng Lê Quý Vương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến kiểm tra công tác tại Công an tỉnh Thái Bình. Năm 2019.
năm hai nghìn mười chín công an tỉnh thái bình đã triển khai thực hiện quyết liệt đồng bộ có hiệu quả
Các biện pháp công tác công an, an ninh chính trị ổn định, trật tự an toàn xã hội được đảm bảo.
Kết luận kiểm tra, Thượng tướng Lê Quý Vương ghi nhận, biểu dương những kết quả.
Công an tỉnh Thái Bình đạt được trong năm 2019.
Đồng thời, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Công an Thái Bình cần tập trung làm tốt công tác tham mưu.
Với cấp ủy chính quyền địa phương các chủ trương, giải pháp phát huy sức mạnh tổng hợp.
Của cả hệ thống chính trị trong công tác đảm bảo an ninh, phòng chống tội phạm.
Nhất là công tác phòng ngừa xã hội để hạn chế các nguyên nhân điều kiện phát sinh tội phạm.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Làm tốt công tác nắm tình hình, tập trung chấn áp mạnh các loại tội phạm, phát hiện.
Ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật, giải quyết kịp thời những vấn đề bức xúc nổi lên.
Trên các tuyến địa bàn, lĩnh vực trọng điểm, đặc biệt coi trọng công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng, giáo dục chính trị tư tưởng cho đội ngũ cán bộ chiến sĩ.
Siết chặt kỷ luật kỷ cương, nâng cao vai trò trách nhiệm gương mẫu đi đầu của thủ trưởng người đứng đầu.
Sắp xếp bố trí đội ngũ cán bộ theo hướng bộ tinh tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Trước mắt, cần tập trung triển khai thực hiện quyết liệt có hiệu quả đợt cao điểm tấn công.
Trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các sự kiện trong dịp Tết, không để tình trạng sử dụng pháo.
Trái phép diễn ra phức tạp, tạo tiền đề để thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ công tác.
Năm 2020 ngay từ những tháng đầu năm.
Nhiều đầu sách giá trị của nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật đã được giới thiệu.
Tại lễ công bố sách xuất bản lần thứ hai năm 2019 diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Nhân kỷ niệm 74 năm ngày truyền thống Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, 30 năm ngày hội quốc phòng toàn dân.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an cùng đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương đã tới dự.
Danh mục sách công bố gồm 15 tác phẩm có ý nghĩa và giá trị thực tiễn to lớn, trong đó có.
Nhiều cuốn sách tiêu biểu như văn kiện Đại hội Đảng thời kỳ đổi mới, mô hình hay cách làm việc.
Hiệu quả trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, kiểm soát quyền lực ở.
Nước ta qua công tác kiểm tra, giám sát và kỷ luật Đảng và cuốn sách Chủ quyền Việt Nam trên Biển Đông.
Tại buổi ra mắt sách, các nhà khoa học cũng đánh giá cao tính thực tiễn của các tác phẩm.
Nội dung sách là nguồn thông tin chính thống tin cậy, bảo đảm tính chính xác khách quan khoa học.
Cập nhật những thông tin mới nhất về chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà.
Nước, góp phần đáp ứng kịp thời nhu cầu tự nghiên cứu, tham khảo, học tập của cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Tại tỉnh Lạng Sơn, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an vừa tổ chức hội nghị tổng kết.
Chương trình công tác Đảng, công tác chính trị Công an Nhân dân năm 2019 và triển khai những nhiệm vụ trọng tâm năm 2020.
Năm qua, các đơn vị đã triển khai kịp thời, có hiệu quả các chỉ thị, nghị quyết của Đảng về trách nhiệm.
Nêu gương của cán bộ đảng viên, học tập chuyên đề làm theo tấm gương đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và cuộc vận động xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn.
Vì nhân dân phục vụ với nhiều đổi mới về phương pháp, cách thức. Bên cạnh đó, các hoạt động kỷ niệm.
50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, tiến tới kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân.
Năm năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, công an các đơn vị tăng cường kiểm tra.
Chấn chỉnh lễ tiết, tác phong, ý thức chấp hành điều lệnh của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Đổi mới công tác thi đua khen thưởng trong Công an nhân dân, kịp thời phát hiện và nhân rộng các điển.
Hình tiên tiến, gương người tốt, việc tốt, xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Trong lòng nhân dân. 6 yêu cầu nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2020, các đơn vị tiếp tục nâng cao.
Nhận thức, trách nhiệm trong lãnh đạo, chỉ đạo công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng về chính.
Trị, triển khai các hướng dẫn về tổ chức Đại hội Đảng các cấp trong Công an Nhân dân, nhiệm kỳ 2020.
hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm tiến tới đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ mười ba của đảng bàn hành kế hoạch tổ chức
đại hội đại biểu đảng bộ công an trung ương lần thứ bảy nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Nhân kỷ niệm 8 năm phát sóng kênh truyền hình Công an Nhân dân, chiều nay tại Hà Nội.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã tổ chức buổi gặp mặt thân mật cán bộ chiến sĩ nhân viên làm.
Công tác truyền thông trong đơn vị. Phát biểu tại buổi gặp mặt, Trung tướng Mai Văn Hà.
Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Giám đốc Truyền hình Công an Nhân dân khẳng định.
Trong suốt 8 năm qua, với tiêu chí nhân văn, tin cậy, kịp thời, hấp dẫn, truyền hình Công an Nhân dân.
Đã từng bước hoàn thiện, đổi mới, thực hiện tốt nhiệm vụ thông tin tuyên truyền, đảm bảo nhạy bén kịp thời.
Đẩy mạnh tuyên truyền chống diễn biến hòa bình, đấu tranh phản bác thông tin quan điểm sai trái thù.
Địch, các vụ việc nhạy cảm phức tạp, góp phần định hướng dư luận xã hội, tuyên truyền kịp thời các.
Đơn vị cá nhân điển hình tiên tiến trong và ngoài lực lượng công an nhân dân. Từ những nỗ lực đó.
Truyền hình Công an Nhân dân đã được Chủ tịch nước tặng thưởng huân chương quân công hạng nhì. Từ.
Năm 2011 đến nay đã có 50 lượt tập thể, 550 lượt cá nhân được Chính phủ, Bộ Công an, Tổng cục Chính.
Trị Công an Nhân dân, lãnh đạo các bộ, các ban ngành tặng bằng khen, giấy khen. 5 đồng chí vinh dự.
Được nhà nước phong tặng danh hiệu nghệ sĩ ưu tú. Nhiều tác phẩm của truyền hình công an đã đạt.
Giải cao trong các kỳ liên hoan. Năm 2019 cũng là năm đầu tiên Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Triển khai mô hình tổ chức bộ máy mới với nhiều khó khăn, nhưng truyền hình Công an Nhân dân đã.
Nhanh chóng ổn định tổ chức và không ngừng đổi mới sáng tạo, được lãnh đạo Bộ Công an.
Ban Tuyên giáo Trung ương và quần chúng nhân dân khen ngợi.
Kênh truyền hình Công an Nhân dân luôn giữ vững uy tín, thương hiệu và nằm trong top 3 kênh.
Truyền hình có số lượng người xem cao nhất khu vực phía Bắc và top 9, top 10 tại khu vực phía Nam.
Buổi gặp mặt là dịp để các cán bộ chiến sĩ, nhân viên lao động cùng ôn lại truyền thống vẻ vang.
Của truyền hình Vì an ninh Tổ quốc, nay là truyền hình Công an Nhân dân, nhất là thời khắc ngày 11 tháng 12 năm 2011.
Kênh truyền hình Công an Nhân dân INTV chính thức phát sóng và ra mắt khán giả cả nước, ghi thêm.
Một mốc son lịch sử vào sự nghiệp báo chí cách mạng. Thưa quý vị và các đồng chí, thời gian vừa qua,
Các thế lực thù địch phản động đã cố tình bóp méo.
Xuyên tạc sự thật về việc thực hiện các quyền dân sự, chính trị nói chung và quyền tiếp cận thông.
Tin nói riêng ở Việt Nam. Trên một số trang mạng thiếu thiện chí, có những kẻ cho rằng Việt Nam.
Bưng bít thông tin, cản trở các quyền tự do biểu đạt chính kiến và ngôn luận của người dân.
Tuy nhiên, trong thực tế, việc đảm bảo các quyền tiếp cận thông tin của người dân là vấn đề luôn.
Được Đảng và Nhà nước Việt Nam chú trọng bởi đây là một trong những quyền cơ bản của con người.
Thường kỳ cứ vào đầu mỗi tháng sau phiên họp của Chính phủ, Văn phòng Chính phủ đều tổ.
Chức họp báo để cung cấp thông tin. Việc thông tin không diễn ra một chiều mà là dịp để phóng viên.
Các cơ quan báo chí đặt câu hỏi, chất vấn nhiều vấn đề nóng tới lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương. Tôi cho rằng cái phiên họp báo chính phủ thường kỳ này thực sự rất là cởi mở, dân chủ, thẳng thắn. Những cái vấn đề lớn, nổi cộm, bức xúc trong tháng đó mà dư luận.
Dân quan tâm khi các cơ quan báo chí đặt câu hỏi thì đại diện các cái bộ ngành chức năng, đại diện chính phủ đều trả lời thẳng thắn. Đấy, nhất là những cái vụ việc là liên quan đến cái hành vi hiện tượng tiêu cực. Đây chỉ là một trong rất nhiều kênh để người dân có thể tiếp cận, trao đổi thông tin với chính quyền.
Thông qua mạng internet, người dân và doanh nghiệp có thể phản ánh, kiến nghị, đối thoại trực tiếp trên.
Cổng thông tin điện tử chính phủ, cổng thông tin điện tử của các cơ quan ban ngành. Hàng năm.
Việt Nam đều tổ chức công khai chỉ số cải cách hành chính của các cơ quan hành chính nhà nước.
Và chỉ số hài lòng của người dân đối với sự phục vụ của các cơ quan hành chính nhà nước.
Quy định của pháp luật còn cho phép người dân có thể nêu ra những cái yêu cầu về thông tin.
Mà các cái cơ quan chức năng phải có trách nhiệm cung cấp những thông tin cho người dân. Có thể nói.
Rằng là thông tin hiện nay thì có thể nói là thừa.

Các chuyên gia quốc tế khi đến Việt Nam có cơ hội làm việc với lại chúng tôi và chúng tôi có.
Dịp trao đổi với họ thì họ đã nói rằng ở Việt Nam thì cái thông tin cởi mở hơn rất nhiều các cái quốc.
Sự phát triển nhanh của các phương tiện thông tin đại chúng và internet cho thấy quyền tự do.
Ngôn luận, tự do thông tin ở Việt Nam đã có bước cải thiện, phát triển mạnh mẽ. Không những thế.
Việt Nam còn luôn nỗ lực hoàn thiện hệ thống pháp luật. Quốc hội nước Cộng hòa xã hội.
Chủ nghĩa Việt Nam đã sửa đổi và ban hành mới nhiều văn bản luật nhằm đảm bảo tốt hơn quyền được.
Thông tin của người dân, trong đó có những luật, nghị định như luật báo chí, luật tiếp cận thông tin.
Luật an ninh mạng. Ngày nay thì với cái điều kiện kinh tế phát triển hơn thì cái khả năng để người.
Dân có thể tiếp cận thông tin cũng tăng lên rất nhiều. Chúng ta thấy rằng là bây giờ là người dân.
Ở tất cả các vùng miền, có thể nói là tất cả các vùng miền đều có thể tiếp cận được với đài.
Đối với lại truyền hình, rồi ngày nay thì với điều kiện công nghệ mới thì cái internet cũng là.
Tạo điều kiện cho người dân tiếp cận thông tin không những là nhiều hơn mà còn nhanh hơn.
Là thông tin không những trong nước mà cả ngoài nước. Cái ví dụ rất rõ, ví dụ về quyền dân sự chính trị.
Khách quan phải thừa nhận, hiện nay việc phát ngôn cung cấp thông tin của một số bộ ngành địa phương.
Thực hiện chưa thật tốt, còn chậm trễ và thiếu rõ ràng. Tuy nhiên, những thành quả của Việt Nam.
Trong đảm bảo quyền được thông tin của người dân là rất cơ bản và không thể phủ nhận. Điều này đã.
Được các tổ chức quốc tế ghi nhận, đánh giá cao. Việt Nam hôm nay dẫu còn nhiều khó khăn về kinh.
Tế, nhưng Việt Nam cam kết và nỗ lực không ngừng để thực thi một cách tốt nhất về quyền con người.